Quân đội Israel đã phát hiện một mạng lưới đường hầm từ nơi ở của các thủ lĩnh Hamas sâu dưới thành phố Gaza.
Mạng lưới đường hầm này được phát hiện khi các binh sĩ Israel tiến vào khu vực trung tâm thành phố trong vài ngày qua.
Theo những hình ảnh được công bố, các đường hầm có lối lên xuống bằng cầu thang xoắn ốc và thang máy sâu 20 mét dưới lòng đất.
Được trang bị hệ thống điện, nước, camera giám sát và cửa chống bom đạn.
Các đường hầm này được giới lãnh đạo cấp cao của Hamas sử dụng làm nơi chỉ đạo các hoạt động để bảo vệ hoạt động di chuyển hàng ngày qua trung tâm thành phố Gaza. Và
Hồi đầu tuần, quân đội Israel cũng thông báo đã phát hiện một đường hầm bằng bê tông với khung sắt lớn bất thường.
Được thiết kế để các xe chở chiến binh Hamas từ dải Gaza tới thẳng khu vực biên giới với Israel.
Tuy nhiên, quân đội Israel đến nay vẫn chưa tìm ra bất cứ nhân vật lãnh đạo cấp cao nào của Hamas.